Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ngăn chặn kịp thời một vụ việc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Thông qua trả lời tin nhắn gửi đến fanpage Facebook Công an thành phố Đồng Xoài.
Theo một người dân, tài khoản Facebook cá nhân của người này nhận được tin nhắn từ một đối tượng lạ với nội dung hỗ trợ vay tiền từ 30 đến 200 triệu đồng.
Nhận tiền nhanh trong vòng 30 phút đến 2 giờ đồng hồ và hồ sơ chỉ cần có chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Đồng thời gửi kèm một đường link để đăng ký vay.
Tin lời đối tượng, người này đã làm theo hướng dẫn, tuy nhiên sau đó đối tượng cho biết tiền đã vào tài khoản nhưng không rút ra được vì thông tin tài khoản bị sai.
Yêu cầu người này phải chuyển cọc 10 triệu đồng thì mới rút tiền về được, nếu không sẽ bị ôm nợ và trong vòng 4 ngày tới sẽ có người đến thu hồi nợ.
Do lo sợ bị mang nợ nhưng tiền chưa thể rút ra, người dân đã gửi thông tin vụ việc qua Facebook Công an thành phố và đề nghị hỗ trợ.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu lừa đảo, công an thành phố Đồng Xoài đã kịp thời hướng dẫn.
Người dân không chuyển tiền cho đối tượng, đồng thời giải thích về phương thức, thủ đoạn lừa đảo vay tiền qua link lạ để người dân cảnh giác.
Theo Công an thành phố Đồng Xoài thì đây là một hình thức lừa đảo qua mạng Internet khá phổ biến hiện nay mà các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo tới người dân.
Một lần nữa, Công an thành phố Đồng Xoài khuyến cáo người dân cảnh giác trước các loại hình được quảng cáo là vay tiền nhanh chóng, dễ dàng, giải ngân trong ngày.
Thông qua các trang mạng xã hội hay là app vay tiền.
Những lời mời chào vay tiền với thủ tục nhanh gọn, chỉ cần đóng phí bảo lãnh để giải ngân, rất có thể là bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Trạm cảnh sát giao thông Suối Tre, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với một đối tượng.
Về hành vi điều khiển xe máy buông hai tay để đánh đàn và điều khiển xe bằng chân.
Vụ việc được phát hiện thông qua clip người dân ghi lại đăng tải trên mạng xã hội.
Vào lúc 10 giờ ngày 3 tháng 9, đối tượng này điều khiển xe mô.
Và buông cả hai tay, vừa đánh đàn guitar vừa hát, vừa dùng chân phải gác lên tay ga xe để điều khiển phương tiện.
Đối tượng đi được khoảng 100 mét mới dùng hai tay điều khiển xe bình thường trở lại.
Chiếc mô tô đối tượng này điều khiển theo khai nhận là mua lại từ cửa hàng mua bán xe máy.
Xe không có giấy tờ đăng ký, việc mua bán xe giữa hai bên cũng không có giấy tờ xác nhận.
Trạm cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản các lỗi vi phạm của đối tượng.
Và lập biên bản niêm phong phương tiện vi phạm hành chính là chiếc xe mô tô có trong clip.
Những phụ nữ trẻ em đeo bám khách du lịch để bán hàng rong.
Đang làm ảnh hưởng xấu đến hình ảnh đẹp tại khu du lịch quốc gia Sapa, tỉnh Lào Cai.
Tình trạng này có xu hướng gia tăng sau khi du lịch Sapa phục hồi sau đại dịch covid mười chín.
Đề nghị quý du khách không nên tiếp xúc, cho tiền và mua hàng của người bán hàng rong tại khu trung tâm thị xã Sapa.
Hàng ngày, tổ công tác liên ngành vẫn duy trì đều đặn nhắc nhở người dân bằng cả hai thứ tiếng, tiếng Việt và tiếng Mông.
Nhưng tình trạng đeo bám khách để bán hàng hầu như không được cải thiện.
Thậm chí nhiều trẻ em còn hồn nhiên bán hàng ngay trước mặt lực lượng chức năng.
Thời gian qua thì đặc biệt là khi du lịch trở lại thì có các em học sinh.
Một số các em học sinh là mầm non và tiểu học thì đi cùng phụ huynh cũng lên bán hàng rong.
Về số lượng thì là 23 em học sinh.
Cùng với tuyên truyền trên hệ thống loa, biển thông báo.
Thị xã Sapa còn tổ chức nhiều đợt gia quân tiếp nhận các thông tin trình báo, phản ánh của du khách.
Từ đó kịp thời xử lý các đối tượng ăn xin, đeo bám, bán hàng rong, lấn chiếm hành lang, vỉa hè, khu vực công cộng. Thì chúng tôi đã có biện pháp, một là thu giữ những cái hàng hóa của cái cháu là chèo kéo đeo bám khách. Đấy. Hai nữa là nhắc nhở bà con là không nên là cho các cháu đi lên theo đây để đưa về đấy, cùng kết hợp cùng chính quyền.
Theo thống kê, có khoảng 200 phụ nữ và trẻ em thường xuyên đeo bám khách để bán hàng rong ở khu du lịch Sapa.
Thị xã đã lập danh sách các trường hợp trẻ em mồ côi, không nơi nương tựa.
Hoặc có hoàn cảnh khó khăn để đưa vào nuôi dưỡng tại Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Lào Cai.
Chúng tôi cũng đang tuyên truyền tới các địa phương về việc là sẽ tiếp tục hỗ trợ bà con chuyển đổi sinh kế.
Đặc biệt là đối với người lớn, để tạo ra một cái sinh kế bền vững.
Cùng với đó thì năm học mới đã bắt đầu rồi.
Thì ngành giáo dục cũng đang được giao nhiệm vụ là sẽ đưa ra một cái chương trình tuyên truyền trong khối các nhà trường.
Để các em học sinh biết được về việc là nếu mà đưa trẻ em lên đây để tham gia bán hàng rong.
Thì không những là làm ảnh hưởng đến cái hoạt động du lịch, hình ảnh của du lịch Sapa.
Mà còn ảnh hưởng đến tương lai sau này của các em nữa.
Để không mất đi hình ảnh đẹp, thân thiện của khu du lịch quốc gia Sapa.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục thực hiện giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Nhằm chấm dứt tình trạng đeo bám khách du lịch để gạ gẫm mua bán hàng rong như hiện nay.
Sau quá trình thanh tra tại các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu từ hồi đầu năm.
Thanh tra Bộ Công Thương quyết định tước giấy phép kinh doanh của 5 doanh nghiệp đầu mối xăng dầu.
Lý do được cơ quan này đưa ra là vi phạm quy định, không đáp ứng điều kiện về hệ thống phân phối.
Năm doanh nghiệp bị phạt hành chính và tạm tước giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu.
Gồm công ty cổ phần thương mại dầu khí Đồng Tháp, công ty cổ phần xuất nhập khẩu xăng dầu Tín Nghĩa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí tp hcm, Sài Gòn Petro.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Hùng Hậu, Công ty cổ phần dầu khí Đông Phương.
Các doanh nghiệp này bị tạm tước giấy phép trong một tháng từ ngày
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết sẽ tập trung kiểm tra những đơn vị vận tải không giảm giá cước vận tải.
Dù trước đó đã tăng giá vì lý do giá nhiên liệu tăng.
Theo số liệu mới nhất từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đến thời điểm này.
Trên 50% doanh nghiệp vận tải do đơn vị này quản lý đã và đang kê khai giảm giá cước.
Với mức giảm trung bình từ 5 đến 10.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu các doanh nghiệp rà soát các chi phí cấu thành giá.
Kê khai giảm giá cước, lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Thực hiện nghiêm việc niêm yết giá đã kê khai theo quy định.
Đối với những đơn vị vận tải đã kê khai tăng giá cước.
Mà sau khi giá nhiên liệu giảm, doanh nghiệp lại không giảm giá cước.
Thì Sở Giao thông Vận tải sẽ tập trung kiểm tra những đơn vị đó.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Bị đuổi việc và mâu thuẫn với chủ thầu xây dựng Nguyễn Ngọc Hạnh.
Quê ở tỉnh Hải Dương đã xách hai bình xăng đến tận nhà người này để trả thù.
Thì đã bị tổ tuần tra của công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Cụ thể, khi tổ tuần tra của công an phường Thanh Khê Đông đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Điện Biên Phủ.
Thì phát hiện Hạnh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra túi sách của Hạnh, công an phường đã phát hiện hai cây đao dài và hai chai nhựa chứa xăng.
Trên miệng chai được nhét vải tẩm xăng.
Không chế đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Đối tượng Hạnh thừa nhận do mâu thuẫn với chủ thầu nên chuẩn bị sẵn đao và xăng đến nhà trả thù.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can với bốn đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, qua quá trình tổ chức các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Diễn Châu bắt giữ bốn đối tượng.
Gồm Đào Anh Dũng, chú tại tỉnh Hà Tĩnh, Trần Công Danh, Đinh Văn Hảo và Nguyễn Thế Dũng cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Được biết, Đào Anh Dũng, Hảo và Danh là công nhân trong một đơn vị đang thi công tuyến cao tốc Bắc Nam.
Sau khi được giao 5 thùng dầu diesel để phát điện, ba đối tượng đã bán 2 thùng dầu cho Nguyễn Thế Dũng. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ. Sau đây là các tin tức đáng chú ý. Thưa quý vị, trong thời gian qua, trước bối cảnh dịch Covid-19 và các dịch bệnh khác mới phát sinh có nhiều diễn biến phức tạp và khó lường, để bảo đảm đủ thuốc, trang thiết bị y tế phục vụ cho công tác khám bệnh chữa bệnh cho người dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện yêu cầu như sau.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo cơ sở khám bệnh chữa bệnh thuộc thẩm quyền quản lý bảo đảm đủ thuốc, trang thiết bị y tế phục vụ.
Cho công tác khám chữa bệnh cho nhân dân và chịu trách nhiệm theo thẩm quyền trước các quy định của Đảng.
Nhà nước nếu để xảy ra tình trạng thiếu thuốc, trang thiết bị y tế tại các cơ sở y tế thuộc quyền.
Đẩy mạnh và quản lý chặt chẽ việc tổ chức mua sắm, đấu thầu, bảo đảm công khai minh bạch, khoa học hiệu quả.
Tránh lãng phí và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống tiêu cực tham nhũng, lợi ích nhóm.
Bộ Y tế theo dõi đôn đốc các bộ ngành, cơ quan đơn vị địa phương trong việc thực hiện công điện.
Kịp thời báo cáo tới Thủ tướng Chính phủ.
Và chiều ngày 5 tháng 9, thông tin về tình hình tiêm vaccine COVID-19, Bộ Y tế cho biết số mũi tiêm thực hiện trong ngày là 130.
Tại 35 tỉnh thành phố, nâng tổng số vaccine đã tiêm ở nước ta là lên 257,5 triệu mũi.
Bộ Y tế đề nghị cần tiếp tục tăng cường công tác thông tin truyền thông về phòng chống dịch covid mười chín.
Tuyên truyền nâng cao kiến thức người dân hướng đến thay đổi hành vi cá nhân có lợi cho sức khỏe.
Để phòng chống dịch bệnh và tiêm vaccine lợi ích hiệu quả của vaccine phòng covid mười chín nhằm kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo đôn đốc hỗ trợ địa phương đẩy nhanh tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhất là mũi 3, mũi 4 cho người từ 12 tuổi trở lên, tiêm đủ hai mũi cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi theo mục tiêu của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ đã đề ra, bảo đảm an toàn, khoa học và hiệu quả.